Trong đêm giao thừa Tết Quý Mão năm 2023, bị một nhóm người đến đòi nợ, Nguyễn Nam Trượng đã cầm súng, dùng dao đâm khiến cho hai người tử vong, một người bị thương.
Công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với công an huyện Gia Lộc điều tra làm rõ vụ án mạng trên.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 1, ba người cùng trú tại phường Quang Trung, thành phố Hải Dương đến nhà của Nguyễn Nam Trượng để đòi tiền.
Vào khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau gay gắt.
Lúc này Trượng lên tầng 2 lấy dao bầu và súng tự chế chuẩn bị từ trước, bắn vào người phụ nữ, sau đó dùng dao đâm hai người đàn ông còn lại.
Vụ trọng án đã làm hai người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Trượng, thu giữ tang vật.
Hiện đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.